Dự án đầu tư xây dựng công trình đường thị xã Lai Châu, thị trấn Sìn Hồ là một trong những công trình trọng điểm của tỉnh Lai Châu.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi về hạ tầng để phát triển du lịch, thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội của tỉnh.
Theo quy hoạch, khai thác tiềm năng của cao nguyên Sinh Hồ.
Tuy nhiên, sau hai lần gia hạn điều chỉnh tiến độ, đến nay dự án vẫn chưa hoàn thành.
Điều này không những gây khó khăn cho người dân mỗi khi lưu thông qua tuyến đường này.
Mà còn ảnh hưởng đến việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của huyện Sinh Hồ.
Dự án đầu tư xây dựng công trình đường thị xã Lai Châu đi thị trấn Sìn Hồ là công trình thuộc nhóm B.
Đường giao thông cấp 4 miền núi có tổng chiều dài 60 km với tổng mức đầu tư 915 tỷ đồng.
Dự án hoàn thành sẽ mở ra cơ hội lớn về điều kiện phát triển kinh tế.
nâng cao đời sống cho đồng bào các dân tộc huyện Sinh Hồ.
Tuy nhiên, do khó khăn trong giải phóng đền bù, việc bố trí nguồn vốn chậm cùng với phương án thi công khúc đoạn dở dang.
Đã gây ra rất nhiều bức xúc cho người dân huyện Sìn Hồ nói riêng và người dân tỉnh Lai Châu nói chung mỗi khi đi qua tuyến đường này.
Đường nó vị này là thấy nhiều người đi lại thì vất vả quá.
Bởi vì là đường lúc trời mưa thì đi lại thì không đi được, còn đẩy xe đi thôi.
Trời nắng thì còn đi được tí, trời mưa thì đường nó trơn quá mà đi thì không dám đi.
điều này là thấy nhiều người đi lại thì vất vả quá bởi vì là đường lúc trời mưa thì đi lại thì không đi được còn đẩy xe đi thôi
Nhưng cố gắng làm cho nhanh và cho dân nó đi dễ thôi.
Đến nay, dự án đầu tư xây dựng công trình đường thị xã Lai Châu đi thị trấn Sìn Hồ đã hoàn thành đưa vào khai thác sử dụng 5 trên 7 gói thầu.
Còn lại hai gói thầu số 15 và 16 với 16 km chưa hoàn thành.
Đến thời điểm này, theo cam.
Kết với chủ đầu tư thì đơn vị thi công gói thầu số 15 là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Hoàng Anh.
Chỉ mới đạt 70 80% tổng khối lượng của năm 2015.
Về cái phương án thi công, về tiến độ.
Thì báo cáo anh thì năm nay cái kế hoạch thì nó cũng không đạt theo được cái tiến độ.
Thứ nhất là nó nhiều cái lý do nhất là do cái quá trình thời tiết nó không ủng hộ nhà thầu thi công.
thứ hai tiếp theo là vấn đề là giải phóng vật bản
Là nó giải phóng mặt bằng vướng mắc, rất khó thi công. Về.
Chất lượng của công trình thì chủ tư cũng đã chủ động ký hợp đồng với đơn vị tư vấn giám sát.
Và cũng yêu cầu đơn vị tư vấn giám sát là bố trí cán bộ thường xuyên liên tục có mặt trên hiện trường cùng với nhà thầu để.
Thứ nhất là giải quyết những khó khăn, cái thứ hai là đảm bảo cái chất lượng của công trình.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu kiến nghị các bộ ngành liên quan xem xét báo cáo chính phủ bố trí bổ sung kế hoạch vốn năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm sớm hoàn thành dự án theo kế hoạch.